Thủ đoạn của các đối tượng này là thực hiện các cuộc gọi mạo danh cảnh sát, nhân viên bưu điện, ngân hàng để lừa đảo các bị hại chuyển tiền đến các tài khoản do chúng chỉ định với mục đích chiếm đoạt. Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan cho biết nhóm đối tượng này đã thực hiện hàng chục nghìn cuộc gọi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng triệu đô la Mỹ. Tại thành phố Hồ Chí Minh, khi chúng đang sử dụng tổng đài VoIP gọi về Thái Lan để lừa đảo thì bị bắt quả tang. Thưa quý vị, liên quan đến thông tin gây xôn xao dư luận về vụ việc hai người phụ nữ bắt cóc trẻ em đưa lên xe khách đi Lạng Sơn nghi bán sang Trung Quốc, Đại tá Nguyễn Xuân Thu, trưởng công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khẳng định đây không phải là vụ bắt cóc như thông tin trên mạng xã hội đã đăng tải. Trong hai người phụ nữ bế hai trẻ nhỏ có một phụ nữ lấy chồng ở Trung Quốc cho con về chơi và một người phụ nữ bế cháu về chơi.
Tất cả đều có giấy tờ chứng minh nhân thân với các cháu bé.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, mạng xã hội đăng tải hình ảnh chiếc xe khách cùng hai người phụ nữ bế hai cháu nhỏ và thông tin về việc hai bé này nghi bị bắt cóc khiến dư luận xôn xao.